Trong khuôn khổ Đại hội lần thứ 8 Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng một số lãnh đạo bộ ngành đã đối thoại với thanh niên.
Chủ đề của đối thoại là khát vọng thanh niên Việt Nam vì Tổ quốc giàu mạnh, văn minh.
Trả lời câu hỏi để thực hiện được mục tiêu mà chính phủ đã đề ra về thế hệ thanh niên Việt Nam mới, chính phủ và các bộ ngành sẽ làm thế nào để tiếp sức cho thanh niên?
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, thanh niên cần có khát vọng, hoài bão và quyết tâm, phấn đấu đóng góp công sức xây dựng đất nước, xây dựng Tổ quốc. Bên cạnh sự nỗ lực của thanh niên thì chính quyền các cấp cũng cần tạo điều kiện cho thanh niên phát triển.

trả lời câu hỏi để thực hiện được mục tiêu mà chính phủ đã đề ra về thế hệ thanh niên việt nam mới chính phủ và các bộ ngành sẽ làm thế hệ thanh niên